Công an thị xã Kỳ Anh và công an tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục phối hợp với các cơ quan liên quan.
Điều tra làm rõ vụ nổ đường ống tại nhà xưởng đốt khí số 1 của nhà máy nhiệt điện thuộc bộ phận năng lượng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa Hà Tĩnh.
Nằm tại khu kinh tế Vũng Áng, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Theo Cổng Thông tin Điện tử Công an tỉnh Hà Tĩnh, ban lãnh đạo công ty Formosa Hà Tĩnh.
Và lực lượng điều tra ban đầu xác định trong quá trình hàn phát sinh nhiệt lượng lớn làm đường ống bị nổ.
Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh đã yêu cầu lãnh đạo công ty Formosa Hà Tĩnh sớm có các biện pháp hỗ trợ gia đình nạn nhân.
Động viên công nhân lao động, làm tốt công tác tư tưởng, giữ ổn định trong công nhân lao động.
Đồng thời tăng cường đảm bảo an toàn trong quá trình sản xuất, kinh doanh.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an để điều tra xử lý.
Trước đó vào chiều ngày 1 tháng 10, vụ nổ đã làm công nhân Nguyễn Đình Tân, 41 tuổi, quê xã Khánh Sơn, huyện Nam Đàn, Nghệ An, tử vong. Anh Võ Tá Hiếu, 39.
Tuổi, chú huyện Thạch Hà, Hà Tĩnh và ông Lê Văn Dương, 52 tuổi, chú huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình bị thương.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, các lực lượng chức năng đã tiếp cận hiện trường.
Phối hợp cấp cứu người bị nạn, phong tỏa khám nghiệm hiện trường.
Hiện mọi công tác sản xuất tại các nhà máy ở công ty Formosa Hà Tĩnh diễn ra bình thường.
Các nạn nhân bị thương đang hồi phục sức khỏe.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La phối hợp với Công an huyện Mộc Châu.
Công an thị trấn Nông Trường Mộc Châu và đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Điện Biên.
Vừa bắt giữ thành công một đối tượng mua bán số lượng lớn ma túy.
Đó là Tráng Thị Khúa, chú tỉnh Hòa Bình.
Khúa bị lực lượng chức năng bắt giữ vào sáng ngày 2 tháng 10 tại một nhà nghỉ thuộc huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Với tăng vật là 6 bánh heroin, khoảng 12 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng khác.
Số ma túy trên Khúa mua của một người đàn ông không rõ danh tính và đang trong quá trình mang đi tiêu thụ.
Mâu thuẫn và cãi vã với chồng, người vợ đã lên kế hoạch sát hại chồng rồi dựng hiện trường giả để qua mắt cơ quan chức năng.
Trần Thị Hoanh, chú tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi, đang bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi điều tra.
Qua điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi đã làm rõ Trần Thị Hoanh chính là hung thủ.
Hoanh khai do mâu thuẫn với chồng.
Đối tượng đã dùng dao đâm nhiều nhát khiến ông Hà tử vong, sau đó xóa dấu vết hiện trường và dựng chuyện chồng bị giang hồ sát hại.
Đồn biên phòng Keng Du, Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An vừa hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án và bàn giao hai đối tượng về hành vi mua bán người cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An tiếp tục điều tra làm rõ.
Hai đối tượng là Seo Văn Thôn và Mong Văn Dục cùng chú huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Nạn nhân là chị Mong Thị May, chú tại huyện Kỳ Sơn.
Năm 2014, hai đối tượng lợi dụng sự thiếu hiểu biết của nạn nhân đã lừa chị May đi làm công nhân ở Bình Dương và sau đó đã bán chị với số tiền là 40 triệu đồng.
Thực hiện hành vi trộm cắp xe máy, hai đối tượng biết mình đã bị camera an ninh ghi lại nên trong quá trình bỏ trốn đã lột bỏ quần áo bên ngoài phi tang nhằm tránh bị lực lượng chức năng nhận dạng.
Tuy nhiên, hành động này vẫn không thoát được.
Đó là Huỳnh Nhật Phát, 31 tuổi, quê Lâm Đồng và Võ Minh Trí, 29 tuổi.
chú quận 11 tp hcm.
Theo điều tra ban đầu, trưa ngày 23 tháng 9, một người dân đi xe máy hiệu Vario 150 về dựng trước cửa hàng điện thoại trên đường Minh Phụng, phường 10.
Đến khoảng 12 h 30 phút, chủ nhân phát hiện chiếc xe máy của mình đã bị mất và trình báo đến cơ quan công an.
Vào cuộc, đội cảnh sát hình sự công an quận 11 nhanh chóng xác định Phát và Trí là nghi phạm.
Đến ngày 30 tháng 9, Phát bị bắt, riêng Trí bỏ trốn.
Phát thừa nhận đã cùng Trí thực hiện vụ trộm xe máy trên.
Trí mang xe máy đi bán với giá 16 triệu đồng và chia cho Phát 6 triệu.
Hiện công an đang tiếp tục điều tra, truy xét và kêu gọi đối tượng Trí ra đầu thú để được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Tổ công tác phòng chống đua xe trái phép gồm lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với công an huyện Châu Thành vừa ngăn chặn thành công và bắt giữ hàng chục thanh thiếu niên đang có hành vi tụ tập đua kéo xe trái phép.

Ngày 1 tháng 10, trên tuyến đường dẫn cao tốc Trung Lương, thành phố Hồ Chí Minh, đoạn thuộc ấp 5, xã Tam Hiệp, huyện Châu Thành.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng điều khiển phương tiện bỏ chạy theo nhiều hướng khác nhau.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã khống chế và tạm giữ 38 đối tượng cùng với 25 xe mô tô đưa về trụ sở công an huyện Châu Thành làm việc.
Bước đầu các đối tượng thừa nhận hành vi tụ tập, chuẩn bị đua kéo xe, cổ vũ đua kéo xe trái phép.
Trong số 38 đối tượng bị lực lượng công an tạm giữ để làm việc, có 19 đối tượng tuổi từ 15 đến 16.
Hiện công an huyện Châu Thành đang điều tra, làm rõ, xác định hành vi vi phạm của từng đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đội cảnh sát giao thông và trật tự công an quận Bình Tân, tp Hcm đã huy động phương tiện để chuyển hơn 100 xe máy không giấy tờ, thay đổi kết cấu về trụ sở để lập hồ sơ xử lý.
Trước đó vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng ngày 2 tháng 10.
Hàng trăm thanh niên trên địa bàn tp hcm và các tỉnh miền Tây điều khiển các xe máy độ chế đến quán cà phê trên đường số 5, phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân để tập trung.
Cảnh sát giao thông và trật tự công an quận Bình Tân và các đơn vị liên quan đã đến quán cà phê kiểm tra phương tiện trên.
Trong số này, hơn 100 chiếc xe không có giấy tờ, thay đổi kết cấu hay người điều khiển không có bằng lái, được đưa về trụ sở công an phường để xác minh, xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ một nam công nhân bị rơi xuống sông mất tích vào chiều ngày 30 tháng 9 trên tuyến sông Cổ Chiên, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Qua 3 ngày tích cực tìm kiếm, vào khoảng 17 giờ 30 phút chiều ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể nạn nhân trên tuyến sông Cổ Chiên.
Đoạn thuộc thủy phận xã Thanh Đức, huyện Long Hồ, cách hiện trường khoảng 12 km.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 30 tháng 9, ba công nhân gồm anh Trần Thanh Châu sinh năm 1993.
chú huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế và hai công nhân khác làm việc tại trụ T16 cầu Mỹ Thuận 2.
Thì bất ngờ sàn tiếp cận lối vào vận thăng bị sập, làm cả ba anh rơi xuống sông.
Lúc này các công nhân phía trên dùng phao cứu sinh quăng xuống sông và đã cứu được hai người.
Riêng anh Châu bị nước cuốn trôi và mất tích.
Hiện lực lượng chức năng đang tổ chức khám nghiệm, đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến sự cố trên.
Thông tin từ Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn.
Hàng hải Việt Nam chiều nay cho biết toàn bộ 13 thi thể thuyền viên gặp nạn đã được đơn vị dùng tàu cứu nạn chuyên dụng.
Đưa về cầu cảng Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 tại Vũng Tàu và bàn giao cho các cơ quan chức năng.
Trước đó, tàu hàng Uju 8 quốc tịch Trung Quốc, trên tàu có 21 thuyền viên, toàn bộ quốc tịch Trung Quốc.
Tàu trên đường hành trình chở 50.000 tấn khoai sắn lát cảng từ cảng Cô Si Trang Thái Lan đến cảng Liên Vân.
Trung Quốc, khi đến vị trí có tọa độ.
Cách phía nam đông nam mũi Vũng Tàu khoảng 129 hải lý, cách đông đông nam Côn Đảo 62 hải lý.
Tám thuyền viên trên tàu có dấu hiệu bị ngộ độc thực phẩm.
Trong đó thuyền trưởng sức khỏe nguy kịch, tàu đã neo và yêu cầu cứu nạn khẩn cấp.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng chức năng Việt Nam đã khẩn trương ứng cứu, đưa được 11 thuyền viên lên máy bay.
Đưa về trung tâm y tế dân quân huyện Côn Đảo.
Trong quá trình cấp cứu, ba thuyền viên ở tình trạng quá nặng không qua khỏi.
Do bị ngộ độc nặng, 10 thuyền viên còn lại cũng được xác định là đã tử vong trên tàu Uju 8 đang neo ở giữa biển.
Hiện tại, 8 thuyền viên còn sống sót của tàu Uju 8 đang được chăm sóc tại Trung tâm Y tế Dân quân Y, huyện Côn Đảo và sức khỏe đã ổn định.
Đóng giả vợ chồng mang theo cả trẻ em để đi trộm cắp xe máy là thủ đoạn của hai đối tượng Lê Văn Hoàng và Hoàng Thị Bé cùng chú tại tỉnh Bình Phước.
Hai đối tượng đã bị công an huyện Cát Tiên Lâm Đồng phối hợp với công an huyện Đạ Tẻ phát hiện bắt giữ.
Trước đó vào trưa ngày 24 tháng 9, khi vừa ra tay thực hiện vụ trộm một chiếc xe máy trên địa bàn huyện Đạ Tẻ.
Hai đối tượng đã bị lực lượng công an tiến hành vây giáp, chặn bắt khi đang tẩu thoát trên hai chiếc xe máy.
Các đối tượng khai nhận ngoài vụ trộm vừa thực hiện, hai đối tượng còn thực hiện 4 vụ trộm cắp xe máy khác trên địa bàn huyện Cát Tiên.
Đáng chú ý là các đối tượng thường mang theo một em bé vài tháng tuổi để đóng giả là vợ chồng.
Chở con đi chơi nhằm qua mắt người dân và lực lượng công an. Được biết, Hoàng từng có một tiền án về tội cướp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Thanh Tùng.
Ngụ phường Tân Hội, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long về hành vi cướp tài sản.
Vào trưa ngày 26 tháng 9, bà Lý Hồng Nga, ngụ phường Tân Hòa, thành phố Vĩnh Long.
Đang ngồi bên hiên nhà thì bị một thanh niên lạ mặt kề dao vào cổ, yêu cầu bà đưa tiền.
Vàng và giật sợi dây chuyền vàng trên cổ của bà Nga rồi bỏ chạy.
Qua điều tra, công an xác định đối tượng thực hiện hành vi trên là Trần Thanh Tùng.
Đến sáng ngày 27 tháng 9, biết không thể trốn thoát nên Tùng đã đến cơ quan công an đầu thú.
Đang trên đường mang ma túy đi tiêu thụ, đối tượng Giàng A Chua sinh năm 1976.
Đã bị công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La phối hợp cùng các lực lượng liên quan phát hiện bắt giữ.
Vào hồi 4 giờ 30 phút ngày 30 tháng 9 tại đường quốc lộ 4G đoạn đi qua địa phận xã Triềng Kheo, huyện Mai Sơn.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang đối tượng Giàng A Chua đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin, 6 viên ma túy tổng hợp, khoảng 1 kg thuốc phiện.
Cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Giàng A Chua, lực lượng công an thu giữ 1,07 tỷ đồng và một xe máy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ súng, đối tượng Nguyễn Văn Vũ.
Chú phường Diên Hồng, thành phố Pleiku vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Gia Lai tạm giữ.
Trước đó tại phường Ia Kring, thành phố Pleiku, lực lượng công an bắt quả tang Vũ.
Đang bán ma túy cho hai đối tượng nghiện.
Tiếp tục khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan công an phát hiện thêm hai gói heroin.
Tổng số ma túy bị cơ quan công an thu giữ khoảng hơn 100 gram cùng 4 khẩu súng, 77 viên đạn các loại.
Vỏ đạn. Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Mua bán người dưới 16 tuổi để phục vụ tại các quán karaoke, ba đối tượng Nguyễn Thị Nhung.
Chú tỉnh Tuyên Quang, Trần Văn Cẩn và Trần Trường Oanh cùng chú tỉnh Vĩnh Phúc.
Vừa bị công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố để điều tra.
Theo tài liệu điều tra, Nhung làm nghề quản lý, nuôi ăn ở.
Nhân viên nữ để phục vụ các quán karaoke trên địa bàn thành phố Tuyên Quang.
Tháng 7 năm 2022, Nhung tuyển ba nhân viên đều sinh năm 2008 ở tỉnh Bắc Ninh.
Đến thành phố Tuyên Quang làm việc.
Vào đầu tháng 8, thông qua Trần Trường Oanh, Trần Văn Cẩn, chủ quán karaoke DJ Club ở Sơn Lôi, Bình Xuyên.
Đã đưa cho Nguyễn Thị Nhung hơn 70 triệu đồng để chuộc ba nhân viên nữ trên về làm việc cho quán karaoke của mình.
Đến giữa tháng 8, sau khi biết con gái bị lừa bán và đang làm nhân viên quán karaoke của Cần.
Gia đình một nạn nhân đã làm đơn trình báo gửi công an huyện Bình Xuyên.
Không những không chấp hành yêu cầu của lực lượng công an để làm rõ vụ việc mâu thuẫn cá nhân.
Đối tượng Ngần Văn Đông sinh năm 1994, trú tại xóm Triềng Hạ, xã Mai Hạ, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Còn có hành vi tấn công gây thương tích cho hai cán bộ công an xã.
Với hành vi này, công an huyện Mai Châu đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cụ thể vào khoảng 20 h 30 phút.
Ngày 1 tháng 10, nhận được tin báo của công dân về việc bị hàng xóm lấy nỏ chĩa bắn vào nhà tại xóm Triềng Hạ.
Công an xã Mai Hạ đã phân công Thượng úy Nguyễn Trung Việt, Phó trưởng công an xã và Đại úy Hà Văn Trang, cán bộ.
Trực tiếp xuống địa bàn nắm tình hình, giải quyết vụ việc.
Tại đây, tổ công tác mời Đông, người bị hàng xóm tố dùng nỏ bắn sang nhà, đến trụ sở công an xã để xác minh làm rõ vụ việc.
Trong quá trình vận động, Đông đứng dậy bỏ đi, không chấp hành yêu cầu của cán bộ công an xã.
Khi đại úy Hà Văn Trang cầm tay Đông giữ lại thì bị đối tượng xô ngã đè lên người và dùng dao cứa nhiều lần vào vùng cổ và mặt.
Thượng úy Nguyễn Trung Việt và người dân phối hợp tước dao của đối tượng, sau đó Đông bỏ chạy khỏi hiện trường.
Hậu quả, đại úy Hà Văn Trang bị thương nặng, chảy nhiều máu.
Thượng úy Nguyễn Trung Việt bị xây sát.
Đến 10 giờ ngày 2 tháng 10, xác định đối tượng Đông trở lại nhà riêng.
Công an huyện Mai Châu đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đưa đối tượng về trụ sở công an huyện để tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an quận 1 tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục lấy lời khai hai đối tượng Trần Văn Sơn và Đàm Trần Anh Sang.
Cùng sinh năm 2002, trú tại quận 7 để làm rõ hành vi cướp giật tài sản của du khách nước ngoài.
Trước đó, Sang và Sơn rủ nhau đi quanh các tuyến đường trung tâm tp Hcm để cướp giật tài sản.
Khoảng gần 1 giờ sáng ngày 1 tháng 10, phát hiện hai du khách nước ngoài.
Đang đi bộ trên vỉa hè đường Mạc Thị Bưởi, phường Bến Nghé, quận 1.
Trên tay một người có cầm điện thoại iPhone 12 Pro Max nên Sang áp sát giật chiếc điện thoại rồi bỏ chạy.
Nạn nhân sau đó đến công an phường Bến Nghé trình báo sự việc.
Vào cuộc điều tra, đến chiều ngày 1 tháng 10, trinh sát đã bắt giữ được Trần Anh Sơn và Đàm Trần Anh Sang.
Tại cơ quan công an, cả hai thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Trong đó Sang đã từng bị cảnh sát hình sự quận 1 bắt giữ về tội cướp giật tài sản.
Và mới ra tù cuối năm hai nghìn.
Hôm nay, Công an quận 1 tiến hành trao trả tài sản là chiếc điện thoại cho nam du khách.
Công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau vừa truy tìm được thủ phạm gây ra vụ trộm cắp số tài sản lên tới 900 triệu đồng.
Xảy ra trên địa bàn.
Đối tượng bị bắt là Trương Minh Đương, trú tại xã Thới Bình, huyện Thới Bình.
Trong quá trình sống chung như vợ chồng với chị Huỳnh Thị Ngãi, giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 29 tháng 9, lợi dụng lúc chị Ngãi không có nhà, đối tượng đã lấy trộm 20 lượng vàng và tiền mặt.
Với tổng giá trị lên tới 900 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Hiện cơ quan công an đã thu hồi được số tài sản bị mất và tiếp tục điều tra làm rõ.
Đồng loạt triển khai lực lượng bất ngờ kiểm tra quán karaoke Luxury Hồng Phúc ở ấp An Chu, xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Vào khoảng giờ 15 phút ngày 2 tháng 10, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an huyện Trảng Bom đã phát hiện 17 người dương tính với ma túy.
Trong đó tạm giữ hình sự 6 đối tượng để điều tra xử lý về hành vi mua bán, tổ chức chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Đăng Tiến Lộc đang cất giữ trong người hai gói ma túy.
Tiếp tục kiểm tra trong các phòng karaoke, lực lượng công an phát hiện có 4 phòng karaoke đều có khách và nhân viên đang uống bia và hát karaoke.
Đặc biệt, tại phòng số.
202 phát hiện bắt quả tang bốn đối tượng đang bay lắc, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.

Qua test nhanh 35 người có mặt ở quán karaoke Luxury Hồng Phúc, có 17 người dương tính với ma túy.
Được biết, quán karaoke Luxury Hồng Phúc do bà Hà Lê Hồng Phúc, sinh năm 1982.
phúc sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai trú tại phường long bình thành phố biên hòa tỉnh đồng nai làm chủ
Hàng ngày, bà Phúc giao cho Lê Văn Hải, Nguyễn Đăng Tiến Lộc và Phạm Thị My làm quản lý.
Thường xuyên có mặt ở quán để điều hành và bán ma túy cho khách sử dụng.
Qua đấu tranh ban đầu, cơ quan công an xác định khi khách đến quán karaoke Luxury Hồng Phúc để hát.
Nếu khách có nhu cầu có nhân viên phục vụ bay lắc, My sẽ gọi các nhân viên cùng bay lắc với khách.
Khi khách cần mua ma túy sử dụng tại quán, Phạm Thị My và Nguyễn Đăng Tiến Lộc liên hệ với đối tượng Trần Thanh Danh.
Mang ma túy đến bán trực tiếp cho khách hoặc bán cho My và Lộc, sau đó My và Lộc bán lại cho khách.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng: Nguyễn Đăng Tiến Lộc, Trần Thanh Danh, Trà Ngọc Bi.
Đinh Thanh Tùng, Phạm Thị My và Lê Văn Hải để tiếp tục đấu tranh củng cố tài liệu, chứng cứ hành vi mua bán.
Tổ chức chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy, đồng thời làm việc với bà Hà Lê Hồng Phúc.
Chủ cơ sở karaoke Luxury Hồng Phúc nhằm đấu tranh làm rõ hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.